Số phận hai thành cổ bảo vệ đất Sài Gòn Gia Định xưa.
Ngày nay chúng ta hay nhắc về thành Gia Định hoặc thành Phiên An.
Nhưng ít ai biết rằng, cùng trên một nền móng đó từng có hai thành lũy được xây dựng.
Đó là thành Bát Quái hay thành Quy, tồn tại từ năm 1790 đến năm 1835.
Và thành Gia Định hay thành Phụng tồn tại từ năm 1836 đến 1900.
Cả hai tòa thành đều được xem là biểu tượng đỉnh cao của kiến trúc quân sự Việt Nam.
Kết hợp nhuần nhuyễn kiến trúc Âu Á.
Đáng tiếc, do những nhiễu nhương thời cuộc cùng với sự sụp đổ của nhà Nguyễn.
Cả hai thành hiện giờ đều đã không còn.
Thành Bát Quái, Thành Quy, tiền thân hùng mạnh.
Sau một thời gian lưu vong, năm
Lợi dụng lúc quân Tây Sơn đang bận tái lập trật tự Bắc Hà và đánh quân Thanh.
Nguyễn Ánh đã đánh chiếm được vùng Sài Gòn, xây dựng thành quách.
Và biến nơi đây thành cơ sở để chống lại Tây Sơn.
Năm 1790, Nguyễn Ánh chọn nơi đây làm kinh đô, tên là Gia Định Kinh.
Rồi nhờ hai người Pháp vẽ họa đồ thành theo kiểu châu Âu.
Kết hợp với bản vẽ quy hoạch của Trần Văn.

Thành được xây tại làng Tân Khai, huyện Bình Dương, đất Gia Định.
Sau này là Sài Gòn.
Kể từ ngày 4 tháng 2 năm 1700.
Dưới sự chỉ huy của Tôn Thất Hội.
Gần 30.000 dân phu đã được huy động.
Tường thành cao 15 thước mộc, khoảng 4,8 mét.
Xây bằng đá ong Biên Hòa theo kiến trúc Vauban.
Thành có 8 cạnh, 8 cửa gọi là bát quái.
Ngoài ra còn có tên khác là thành Quy.
Theo quy hoạch.
Tòa thành nằm ở trung tâm đô thị.
Diện tích khoảng 65 hectare.
Trung tâm thành là cung vua.
Bên trái là nơi ở của hoàng tử kế vị.
Phía sau là nơi ở của hoàng hậu.
Bên phải là xưởng vũ khí.
Phía đông nam cung vua.
Là quảng trường Duyệt Binh.
Có dải súng thần công và một kỳ đài.
Phía tây bắc cung vua.
Là bệnh viện.
Sau khi Kinh Thành Huế được xây xong.
Gia Định Kinh được đổi thành Gia Định Thành.
Trở thành thị sở của quan.
Tổng trấn Nam Kỳ.
Khi Lê Văn Duyệt về đây làm tổng trấn.
Ông đã cho xây thành Bát Quái.
Cao thêm một thước 5 tấc.
Lê Văn Khôi, con nuôi của Lê Văn Duyệt.
Làm phản chiếm thành.
2 năm sau.
Quân triều đình lấy lại thành.
Thành Gia Định.
Thành Phụng, hậu duệ bé nhỏ.
Vua Minh Mạng cho rằng.
Thành bát quái kiểu mẫu.
Quá cao, rộng.
Mới dẫn tới việc quân Lê Văn Khôi.
Có thể cố thủ ở đó 3 năm.
Minh mạng cho người.
Dỡ gạch, đá, sang hào, lũy.
Để xây một thành khác.
Quy mô nhỏ hơn.
Gọi là thành Gia Định.
Hay Thành Phụng.
sang năm một nghìn tám trăm ba mươi sáu
Mọi việc xong xuôi.
Cũng chính vì vậy.
Mà thành Bát Quái còn bị gọi là.
Gia Định phế thành.
Theo sách Đại Nam Nhất Thống Chí.
Thành Gia Định cao 4,7 m.
Hào rộng 52 m.
Và sâu hơn 3 mét.
Cũng được xây.
Bằng đá ong Biên Hòa.
Và theo kiến trúc Vauban nhưng nhỏ.
Dễ bị bắn phá hơn thành bát quái.
Vì chỉ có 4 pháo đài.
Xét về vị trí.
Thành Gia Định nằm ở góc đông bắc thành cũ.
Đây là khu vực giữa bốn con đường.
Nguyễn Du, Mạc Đỉnh Chi.
Nguyễn Đình Chiểu.
Và Nguyễn Bỉnh Khiêm ở thành phố Hồ Chí Minh.
ngày mười bảy tháng hai năm một nghìn tám trăm năm mươi chín
Quân Pháp tổ chức tấn công thành Gia Định.
Trong trận đánh này.
Phía Pháp có hai trung đoàn.
Bộ binh với hơn 2.000 quân.
Cộng thêm 8 tàu chiến.
Hai tàu vận tải.
Hàng chục đại bác.
Quân nhà Nguyễn ở trong thành Gia Định.
Với quân số hơn 2.200 khẩu súng thần công.
Thuốc súng 80.000 kg.
Lại có nhiều bạc nén và thóc.
Đủ để nuôi quân trong một năm.
Thế nhưng tính ra.
Quân nhà Nguyễn thất thế hơn rất nhiều.
Do sự lạc hậu.
Từ phương án tác chiến.
Đến vũ khí.
Đặc biệt thành Phụng quá thấp bé.
Giặc Pháp có thể.
Cho lính bộ binh bắt thang trèo vào thành.
Kết quả Pháp nhanh chóng.
Chiếm được tòa thành sống còn.
Của Nam Kỳ.
Thu được 200 khẩu pháo.
Vũ khí cầm tay.
một trăm linh tấn đạn dược
80.000 tấn gạo.
Và 130.000 franc tiền mặt.
Tổng thiệt hại vật chất ước tính vào khoảng 20 triệu franc khi đó.
Ngay sau khi chiếm được thành.
Pháp có ý định giữ lại tòa thành.
Để làm căn cứ đồn trú lâu dài.
Cho đội quân viễn chinh.
Nhưng sau đó.
Quân nhà Nguyễn đã liên tục tấn công.
Cộng thêm nhân dân xung quanh quấy rối.
Pháp chống đỡ rất vất vả.
ngày mười tám tháng ba năm một nghìn tám trăm năm mươi chín
Sau một tháng chiếm thành.
Pháp quyết định đặt 32 khối mìn.
Cho nổ tung toàn bộ ngôi thành.
Đốt phá kho tàng.
Sang phẳng dinh thự bên trong.
Cụ đồ Nguyễn Đình Chiểu có thuật lại cảnh này.
Trong bài Chạy giặc.
Bến nghé của tiền tan bọt nước.
Đồng Nai tranh ngói nhuốm màu mây.
Hàng chục năm sau đó.
Khu vực này vẫn là bãi chiến trường tan hoang.
Và hình dáng ngôi thành Gia Định.
Vẫn còn khá rõ.
Các đoạn tường thành xuất hiện.
Trong các bản đồ thành phố Sài Gòn của Pháp.
như bản đồ một nghìn tám trăm sáu mươi bảy
Thậm chí trong bản đồ Sài Gòn chợ lớn.
Năm sau ngày thành Gia Định thất thủ.
Hình dáng ấy vẫn còn nguyên vẹn.
Những khai quật khảo cổ.
Về dấu tích của thành Bát Quái.
Theo cố học giả Vương Hồng Sển.
Khi đào móng xây vương cung thánh đường.
Người ta đã thu nhặt được.
Gạch đá, gỗ, tiền kẽm, súng đạn.
Khi đào móng xây Catinat.
Lại phát hiện nhiều đá ong Biên Hòa.
Ở góc đường Đồng Khởi, Lý Tự Trọng ngày nay.
Nhiều di vật của phế thành.
Ở phạm vi bệnh viện Đôn Đất.
Nay là Bệnh viện Nhi.

Và góc đường Lý Tự Trọng, Chu Mạnh Trinh.
Ngày nay cũng được tìm thấy.
Còn theo nhà bác học Trương Vĩnh Ký.
Trung tâm thành Bát Quái nằm ở khu vực.
Nhà thờ Đức Bà hiện nay.
Lúc đào nền móng để xây nhà thờ.
Người ta phát hiện lớp tro.
Cây, gạch và đá cháy lụn vụn.
Có thể là di tích kho lương.
Của Lê Văn Khôi.
Bị đốt năm 1835.
Trong đống tro này.
Thợ đào đất còn thấy xác tiền điếu.
Tiền kẽm bị lửa đốt cháy.
Kẹo quánh lại thành khối.
Có cả đạn súng to bằng gang sắt.
Bằng đá khối.
Hiện các dấu tích liên quan đến thành Bát Quái.
Cũng như thành Gia Định.
Đều đã bị phá hủy bởi hoạt động xây dựng.
Thời hiện đại.
Tuy nhiên có thông tin cho rằng.
Đối diện với lăng tả quân Lê Văn Duyệt.
Ngay góc đường Đinh Tiên Hoàng.
Phan Đăng Lưu, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Có một đoạn tường thành cũ kỹ.
Cùng chiếc cổng nhỏ.
Đắp nổi hai chữ Gia Định.
Theo chữ quốc ngữ.
Nhiều người thắc mắc liệu đó có phải là cổng thành Gia Định.
Còn sót lại.
Theo ông Đỗ Tấn Sổ.
Cố vấn ban quý tế Lăng Tả quân Lê Văn Duyệt.
Cho biết cây cọng này.
Thực ra là một cái Mirador.
Mặt đất, tức là một cái trạm gác.
Được xây dựng vào nửa sau thập niên 1900.
Nhà nghiên cứu Lê Nguyễn, tác giả nổi tiếng.
Với nhiều tác phẩm về Sài Gòn.
Lập luận rằng.
Một điều gần như hiển nhiên.
Là với thành Gia Định xây dựng năm 1836.
Sẽ chẳng bao giờ có chữ quốc.
Ngữ ghi trên cổng.
Tất cả đều phải ghi đắp bằng chữ Hán.
Như cha ông ta đã làm.
Với tất cả những công trình xây dựng.
Trước thời Pháp thuộc.
Thành ông Dèm.
Chứng tích còn lại của thành Gia Định.
Khi đã chiếm được toàn bộ.
Nam Kỳ, Pháp bắt đầu.
Tập trung xây dựng thành phố Sài Gòn.
Tuy nhiên mãi đến năm 1800.
1973 mới có một công trình.
Được xây trên khu vực.
Thành gia đình cũ.
Tận dụng nhiều vật liệu sắt.
Và gạch phá dỡ.
Thành này làm theo bản thiết kế.
Của hai kiến trúc sư người Pháp.
Được đặt tên là Martin de Palier.
Thành Martin de Pallières.
Có hình dạng chữ nhật.
Với cạnh là bốn con đường.
Lê Duẩn, Mạc Đỉnh Chi, Nguyễn Thị Minh Khai, Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Diện tích chỉ bằng gần một nửa thành Gia Định.
Gồm ba khối kiến trúc chính.
Hai khối nhà dài một trệt một lầu.
Hai bên cổng.
Khối còn lại một trệt.
Hai lầu xây cao hẳn trên nền đất.
Kiểu thành và mẫu nhà đó.
Sau này được áp dụng.
Do một số kiến trúc ở Sài Gòn.
Như Bệnh viện Quân đội Pháp.
Nay là Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Tuy nhiên, phía ngoài tòa thành mới này.
Vẫn còn hệ thống lũy đất.
Nên đa số các bản đồ trước năm 1900.
Vẫn còn vẽ nguyên hình dáng.
Thành Gia Định xưa.
Từ năm 1900.
Hệ thống lũy đất này mới bị san bằng.
Và các bản đồ sau đó.
Không còn thấy hình dáng của thành Gia Định nữa.
Theo các nhà nghiên cứu.
Thành Martin de Pallier.
Có thể là căn cứ đầu tiên.
Của Trung đoàn Giã chiến Nam Kỳ.
thành lập năm một nghìn tám trăm sáu mươi chín
đến năm một nghìn tám trăm chín mươi
Trung đoàn này được phát triển.
Thành các trung đoàn số 8, 10 và 11.
Và trung đoàn số 11.
Vẫn đóng tại đây.
đến năm một nghìn chín trăm linh
Trung đoàn 11 đổi tên thành.
Trung đoàn Bộ binh thuộc địa thứ 11.
Binh đoàn chủ lực của Pháp ở Nam Kỳ.
Vì thế người Sài Gòn thời đó.
Gọi nơi này là trại ông Dèm.
Hay thành ông Dèm.
Vì phiên âm chữ tiếng Pháp.
Onzième có nghĩa là thứ 11.
Theo sách lịch sử Sài Gòn.
Chợ lớn Gia Định kháng chiến.
ngày chín tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi
Sau cuộc đảo chính.
Nhật bắt tất cả người Pháp.
Tại Sài Gòn.
Giam giữ tại đây.
Khi quân Anh vào Sài Gòn.
Làm nhiệm vụ giải giáp quân Nhật.
Tướng Douglas Gracey.
Ra lệnh phóng thích người Pháp.
Tại Nam Bộ.
Đặc biệt là với các binh lính Pháp.
Bị giam tại trại ông Dèm.
Chính lực lượng của trung đoàn bộ binh.
Thuộc địa thứ 11.
Đã cùng quân Anh nổ súng.
Tái chiếm Sài Gòn.
vào ngày hai mươi ba tháng chín năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm
Quân đội Pháp.
Rút khỏi Việt Nam.
Cũng như tất cả cơ sở khác.
Thành Ông Dèm được trao lại cho chính quyền quốc gia Việt Nam.
Ngô Đình Diệm đã điều một số.
Tiểu đoàn trung thành với chính phủ.
Vào nội đô Sài Gòn.
Đóng tại thành Ông Dèm.
Rồi cho đổi tên thành.
Thành Cộng hòa.
Sau khi lật đổ Ngô Đình Diệm.
ngày mười bốn tháng mười hai
Chính quyền mới Việt Nam Cộng Hòa.
Quyết định giao thành Cộng Hòa.
Cho Bộ Giáo dục.
Để thiết lập một khu đại học.
Gồm Đại học Văn khoa, Dược khoa.
Về sau có thêm cao đẳng nông lâm súc.
Và đài truyền hình.
Tòa nhà lính ở phía sau cổng thành bị phá.
Một đại lộ mới cũng được xây dựng xuyên qua.
Chia thành Cộng hòa làm hai.
Nối thông đường Đinh Tiên Hoàng.
Với Đường Cường Để.
Nay là đường Tôn Đức Thắng.
Sau 143 năm.
Dấu tích của thành Ông Dèm.
Vẫn còn ở khu vực trung tâm quận 1.
Là hai khối nhà ở hai bên đường Đinh Tiên Hoàng.
Ngay giao lộ Lê Duẩn.
Trong đó có một khối.
đang là trung tâm ngoại ngữ.
Của trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy đã có tuổi đời hơn trăm tuổi.
Đã chứng kiến bao thăng trầm lịch sử.
Nhưng hiện nay.
Hai ngôi nhà trên không thuộc diện bảo tồn.
Cấp quốc gia.